Sau 5 ngày xét xử và nghị án, chiều nay ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 12 bị cáo trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại Điều 222 khoản 3 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo, nguyên cán bộ lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội, gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc, chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện, 3 năm tù; Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, 2 năm tù; Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế.
Cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù. Ba bị cáo thuộc công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù. Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên các bị cáo khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với hai đối tượng có liên quan đến công ty Việt Á tham ô gần 1 tỷ đồng.
Đó là Trần Thị Nguyên Hằng.
Nhân viên CDC Đắk Lắc và Đinh Lê Lê Na, nhân viên của công ty Việt Á. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hằng đã thỏa thuận với Na đã lập khống phiếu giao hàng.
Sau khi tính toán, công ty Việt Á chuyển khoản để Na trả lại cho Hằng gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Hằng Na cùng 4 bị can khác tại CDC Đắk Lắk đã bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại tỉnh Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trước đó, ngày 11 tháng.
Bốn năm 2023, tại đoạn đường quốc lộ 39 thuộc địa phận thôn Liêu Hạ, xã Tân Lập, huyện Yên Mỹ.
Công an huyện Yên Mỹ kiểm tra phát hiện Vũ Văn Thắng và một người dân chú huyện Ân Thi đang giao dịch cho vay lãi nặng.
Cụ thể trước đó, Thắng cho người này vay 80 triệu đồng với lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Giờ gặp Thắng để trả 7,5 triệu đồng tiền lãi thì bị phát hiện.
Cơ quan công an đã xác định nguồn gốc số tiền.
Thắng cho vay là tiền của Nguyễn Ngọc Gắng, người địa phương.
Gắng và Thắng cho người dân trên vay 5 lần với tổng số tiền 290 triệu đồng, lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Số tiền thu lợi bất chính từ việc cho vay trên 100 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu vừa bị công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 10 h 50 phút ngày 20 tháng 4 trên tuyến dt 842 thuộc địa phận ấp An Thọ.
Xã An Phước, huyện Tân Hồng, công an huyện Tân Hồng phát hiện xe mô tô mang biển số 67 L3 2224.
Do đối tượng Nguyễn Văn Vui, chú thành phố Cần Thơ điều khiển, có vận chuyển 1.450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vụ việc, tạm giữ phương tiện, tăng vật có liên quan và xử lý theo quy định pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành kế hoạch từ nay đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2023 sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Và kiểm tra định kỳ đối với các cơ sở chăn nuôi trên địa bàn.
Theo kế hoạch được ban hành, lực lượng chức năng sẽ tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đối với 9.832 cơ sở chăn nuôi gia súc, gia cầm đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Bao gồm các cơ sở đã được cấp thủ tục môi trường, các cơ sở chưa được cấp thủ tục môi trường, cơ sở chăn nuôi quy mô nông hộ.
Cụ thể, sẽ kiểm tra 162 cơ sở chăn nuôi thuộc thẩm quyền phê duyệt kết quả thẩm định.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường, cấp giấy phép môi trường hoặc hồ sơ tương đương của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hai trăm linh cơ sở chăn nuôi thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Và 8.470 cơ sở chăn nuôi nông hộ quy mô hộ gia đình đang hoạt động.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai hiện có 1.457 cơ sở chăn nuôi tập trung và 22.298 cơ sở chăn nuôi nông hộ nhỏ lẻ.
Với hai loại vật chủ lực là lợn và gà.
Thưa quý vị và các bạn, cao điểm tháng hành động vệ sinh an toàn thực phẩm tại Đà Nẵng diễn ra từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5.
Đây cũng là thời gian cao điểm mà thành phố đón khách du lịch.
Công tác giả soát, kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà hàng, khách sạn, cơ sở kinh doanh ăn uống.
Chợ truyền thống cũng được tăng cường hơn, góp phần đảm bảo an toàn môi trường du lịch của thành phố.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà. Định kỳ mỗi tháng, ban quản lý các chợ quận Sơn Trà tiến hành lấy mẫu test nhanh các mặt hàng giò chả và thực phẩm tinh bột.
Việc lấy mẫu ngẫu nhiên như thế này sẽ tầm soát được nguy cơ sử dụng hàng the, phọc môn.
Đây là những chất độc hại ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Thường xuyên sử dụng cái bộ kit xét nghiệm nhanh thực phẩm của Bộ Công an cung cấp để test các thực phẩm tại chợ trong năm.

Đến nguy cơ bị dừng xuất khẩu toàn ngành hàng. Dự kiến từ tháng 10 năm nay, Liên Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Sẽ hoàn thành quy trình chế tài cụ thể với nghệ sĩ KOL vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục.
Dự thảo này ngay lập tức nhận được sự đồng thuận của nhiều phía.
Từ khán giả, nhãn hàng lẫn các công ty quảng cáo.
Điều cần sớm hoàn thiện là cụ thể hóa những bộ quy tắc ứng xử.
Để quy định được thực thi một cách minh bạch và thuyết phục.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đánh giá hiện có thực trạng.
Nhiều nghệ sĩ người nổi tiếng vi phạm pháp luật, hành xử trái đạo đức thuần phong mỹ tục.
Song các quy định pháp luật hiện hành chưa có biện pháp xử lý hữu hiệu.
Những sự việc gần đây liên quan nghệ sĩ quảng cáo công nghệ giảm béo không đúng sự thật.
Hoặc thổi phồng công dụng của thực phẩm chức năng như thần dược cũng khiến dư luận bức xúc.
Người nổi tiếng mà làm ra những cái việc là những cái quảng cáo.
Những cái làm việc ở trên mạng xã hội của họ.
Mà có vi phạm về cái pháp lệnh mà về quảng cáo ấy.
Thì chắc chắn là phải xử lý, và tôi nghĩ rằng là phải xử lý là nặng hơn người bình thường.
Lý do là bởi vì là cái sức ảnh hưởng của họ lớn hơn.
Bây giờ nói gì thì nói, chúng ta biết là pháp luật sinh ra là đầu tiên là mang cái tính là răn đe.
Đấy, chứ không có phải là trừng phạt.
Thế thì nói về cái việc là răn đe.
Thì răn đe cái người nổi tiếng thì số đông họ sẽ biết đến nhiều hơn.
Và họ sẽ nhìn vào đấy để làm một cái tấm gương.
Để họ không dám làm những cái điều như vậy.
Từ thực tế trên, từ tháng 10 này.
Dự kiến Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Xây dựng quy trình xử lý với những chế tài như là hạn chế phát sóng.
Hạn chế biểu diễn, hạn chế quảng cáo.
Đối với nghệ sĩ có hành vi vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục.
Lần áp dụng này mở rộng hơn đối tượng.
Ra các KOL và KOC.
Những nhân vật có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội để dẫn dắt số đông.
Bởi đã có những ồn ào thời gian qua của nhóm đối tượng này. Cái người mà influencer, KOL là những cái người người ta chuyển tải cái thông điệp, hay chính xác hơn là người ta chuyển tải cái nội dung từ nhà sản xuất cái sản phẩm, dịch vụ đó đến cho người dùng. Thì những cái thông tin đó nó phải đúng.
Thì trong một số trường hợp thì mới chỉ tạm thời coi là việc truyền tải thông tin không đúng thôi, nhưng nếu những thông tin không đúng đó nó gây thất thiệt đó, nó gây ra cái thiệt hại cho người dùng thì hoàn toàn có thể được quy vào các cái tội hình sự. Thì bản thân những người mà được có cái nghĩa vụ là truyền tải cái thông điệp quảng cáo đó.
Họ cần phải nghiên cứu kỹ hơn.
Tìm hiểu đầy đủ, sát sao và đúng đắn hơn.
Về những thông tin họ đưa ra.
Tinh thần và khung chế tài của quy trình xử lý người nổi tiếng vi phạm.
Dần được sự đồng thuận.
Tuy nhiên, các góp ý đang hướng về việc xây dựng chi tiết hơn.
Về bộ quy tắc về thuần phong mỹ tục.
Về cách ứng xử gắn kèm với các chỉ tiêu định lượng.
Từ đó các quyết định cảnh cáo hay xử phạt.
Đều có căn cứ thuyết phục.
Thế cho nên là cái câu chuyện ở đây, cho dù bất cứ một cái quy
Nào đấy chúng ta nói rằng là hở hang chẳng hạn.
Hay là chúng ta nói rằng là.
Có những cái hành động là vi phạm thuần phong mỹ tục chẳng hạn.
Thì đó là những cái định tính.
Và chúng ta sẽ đưa ra những cái gạch đầu dòng.
Càng chi tiết càng tốt để định lượng nó.
Thí dụ như tôi nhớ là ngày trước là có cái quy định như là.
Nếu như mà nghệ sĩ mà họ mặc váy ngắn tới đâu đấy.
À thì được.
Mà ngắn quá cái chỗ nào đấy thì không được.
Cho nên là mình kết hợp những cái định lượng như vậy.
Cộng với lại cái việc là mình vẫn có thêm những cái ban thẩm định.
Tuy nhiên để cái việc đấy nó hiệu quả.
Thì chúng ta phải nhất trí với nhau ngay từ đầu rằng.
Là trong trường hợp các bạn mà khiếu kiện lên một cái ban thẩm định cuối cùng như vậy.
Thì quyết định của họ phải là quyết định cuối cùng.
Thế thì những cái quy định mới đó sẽ giúp gọi như ban hành thành một cái hành lang.
Thành một cái khung chung để giúp cho mọi người có thể đi đúng hơn.
Và các doanh nghiệp cũng có thể tự tin trong câu chuyện là họ sử dụng những cái mô hình giải pháp mới.
Mà không lo vướng đến những cái vấn đề khác.
Hoặc là các cái bạn KOL, KOC hay là những cái bạn đối tác.
Họ triển khai thì họ cũng biết là thế thì mình nên như thế nào.
Và cái gọi là có những cái lằn ranh để họ biết được rõ cụ thể là thế thì đâu là trắng, đâu là đen để họ có thể tránh.
Thì Dũng nghĩ đây chính là một cái tín hiệu rất là tích cực.
Trong quyết định của Bộ Thông tin và Truyền thông thì tháng 12.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng ban hành bộ danh sách whitelist.
Là danh sách doanh nghiệp được quảng cáo.
Và danh sách blacklist doanh nghiệp không được quảng cáo.
Công bố trên cổng thông tin điện tử của bộ và trang thông tin điện tử của cục.
Quyết định lên danh sách này kỳ vọng minh bạch hơn cho cả khán giả người dùng về thị trường quảng cáo.
Đưa ra mức răn đe phù hợp cho người nổi tiếng khi truyền tải thông tin.
Thưa quý vị, những ngày qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 150 đơn tố cáo.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Nhiều khách hàng cho biết họ chính là nạn nhân sập hố với chung kịch bản.
Tham gia sản phẩm đầu tư sinh lời cao, hợp tác giữa SCB và Manulife tặng kèm bảo hiểm nhân thọ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tất cả đơn tố cáo đều đề nghị điều tra xử lý các cá nhân, tập thể.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam, trụ sở tại tòa nhà Manulife.
Đường Hoàng Văn Thái, phường Tân Phú, quận 7 và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, tức SCB.
Người dân cho rằng đã bị lừa đảo chiếm đoạt tiền khi gửi tiền tiết kiệm tại ngân hàng SCB.
Nhưng bị hô biến thành mua bảo hiểm nhân thọ của Manulife.
Đa phần những khách hàng này sau khi được nghe tư vấn về gói Tâm An đầu tư sẽ mang lại lãi suất cao hơn.
Khách hàng đã đồng ý làm hợp đồng với khoản đầu tư ban đầu là 100 triệu đồng một năm.
Tuy nhiên, trước những thông tin lùm xùm về hợp đồng lừa đảo.
Người khách hàng ngoài 70 tuổi này mới vỡ lẽ ra đây là hợp đồng bảo hiểm nhân thọ.
Đều được tư vấn là ký giá trị hợp đồng ban đầu năm đầu rất là cao, ví dụ như là 100 triệu.
Rồi qua năm thứ hai á, qua năm thứ hai thì họ nói thì tư vấn là thôi giờ chú đóng giảm đi.
Như vậy đây là một cái hình thức mà chiếm đoạt tiền của khách rất là tinh vi.
Hiện nay tổng tiền mà tôi đóng riêng về bảo hiểm cho 3 năm là 113 triệu.
Tôi coi trên cái app của Manulife trên Zalo thì giá trị nó chỉ giờ chỉ còn có 13 triệu thôi.
Nhưng mà nếu tôi rút ra ngay.
Bây giờ thì tôi bị cái phí hoàn lại cũng tương ứng 13 triệu.
Có nghĩa là nếu thời điểm này tôi rút, tôi đóng hợp đồng.
Thì 113 triệu tôi bây giờ chỉ là 0 đồng.
Tương tự, anh Võ Sang Bảnh, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Khoảng đầu tháng 8 năm 2020, vợ anh có đến SCB chi nhánh Bến Thành để đáo hạn.
Và tiếp tục gửi tiền tiết kiệm.
Tại đây, nhân viên giao dịch của SCB tư vấn gói tiết kiệm ưu đãi.
Tâm An đầu tư với lãi suất cao hơn tiền gửi tiết kiệm.
Trong quá trình tư vấn, nhân viên không nói đây là hợp đồng bảo hiểm nhân thọ.
Đến nay, khách hàng không thể liên lạc được với nhân viên tư vấn SCB.
Trong khi đó, số tiền hơn 403 triệu đồng đang gửi tiết kiệm đến thời gian đáo hạn.
Lại chuyển sang sản phẩm Tâm An Đầu tư của Manulife và SCB.
Khi mà liên hệ nhân viên này thì nhân viên này là báo nghỉ rồi.
Kêu cho một số điện thoại khác để liên hệ.
Khi liên hệ thì nhân viên phụ trách nó nói là hiện giờ bạn đó không phụ trách hồ sơ này nữa.
Mà chuyển cho số điện thoại của một bạn nhân viên Manulife. Cái là.
Tầm khoảng một tháng trước khi mà mình tập hợp.
Mình chứng cứ để mình làm đơn khiếu nại và giải quyết.
thì giải quyết yêu cầu giải quyết
Thì mình tìm lại cái Zalo của bạn này.
Thì phát hiện là bạn đó đã khóa.
Không còn cái Zalo này không còn tồn tại nữa.
Yêu cầu xử lý trách nhiệm.
Nếu xác định có hành vi sai phạm trong lĩnh vực.
Nếu mà sai phạm trong hình sự.
Thì đề nghị truy tố các hành vi các tổ chức cá nhân mà.
Còn riêng về trách nhiệm hình sự.
Yêu cầu Manulife và liên đới với lại ACB.
Hoàn lại số tiền mà người nhà tôi đã gửi trong đây.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Phía Manulife Việt Nam cho biết.
Đang xem xét giải quyết các yêu cầu của những khách hàng này.
Một cách nghiêm túc, công bằng và thỏa đáng.
Đại diện doanh nghiệp cũng khẳng định.
Không khoan nhượng cho bất cứ hành vi sai trái hoặc gian lận nào.
Và sẽ ngay lập tức chuyển đến cơ quan chức năng xử lý.
Nếu phát hiện sai phạm.
Thưa quý vị, sau 5 ngày xét xử và nghị án.
Vào chiều ngày hôm nay 21 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 12 bị cáo.
Trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 222 khoản 3 Bộ Luật Hình sự.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo nguyên cán bộ lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội.
Gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc.
Chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện 3 năm tù.
Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, 2 năm tù.
Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh.
Đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế, cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù.
Ba bị cáo thuộc công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga.
hay được gọi là công ty Hoàng Nga, chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên án các bị cáo khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Thị Lùng, trú tại thành phố Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lùng đã giả danh là cán bộ đang công tác tại công an tỉnh Cà Mau.
Để lừa tiền của nhiều người dân.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Lùng giới thiệu mình tên là Phạm.
Kim Liền, cấp bậc thượng úy, công tác tại Công an tỉnh Cà Mau.
Quen biết với nhiều người và đang thiếu tiền để kinh doanh buôn bán.
Đề cập đến muốn vay tiền.
Do tin tưởng thì một số người quen đã cho Lùng mượn tiền nhiều lần.
Với tổng số tiền là 1 tỷ 100 triệu đồng.
Sau đó Lùng chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thị Lùng.
Thu giữ một số tăng vật nghi vấn có liên quan đến vụ án.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Đối tượng Trần Anh Tuấn trú tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Trần Anh Tuấn thông tin tới bị hại.
Là giám đốc một công ty xây dựng tại huyện Yên Thành.
Hiện đang được một công ty giao lại toàn bộ gói thầu dự án giá trị 56 tỷ đồng.
Vừa trúng thầu tại địa bàn Nghệ An.
Tuấn hứa sẽ nhường lại toàn bộ gói thầu trên nếu bị hại.
Trích lại cho Tuấn 18% tổng số kinh phí dự án.
Do tin tưởng Tuấn, nạn nhân đã chuyển vào tài khoản của Tuấn là 1,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên trên thực tế Tuấn không hề trúng gói thầu nào.
Số tiền Tuấn nhận từ bị hại đã dùng để tiêu xài cá nhân.
Và khi bị hại yêu cầu trả lại tiền, Tuấn đã chuyển lại 100 triệu đồng.
Rồi cắt đứt mọi liên lạc với nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh.
Hàng không tăng cường cấp độ 1 tại các cảng hàng không, sân bay.
Trong dịp nghỉ lễ tính từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày mùng 3 tháng 5.
Tại các cảng hàng không sân bay như Nội Bài, Đà Nẵng, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc.
Cam Ranh và các cơ sở cung cấp dịch vụ đảm bảo hoạt động bay.
Tại khu vực các cảng hàng không.
Đối với các cảng hàng không, cơ sở cung cấp dịch vụ đảm bảo hoạt động bay.
Cơ sở cung cấp dịch vụ hàng không khác thì thực hiện tăng cường đảm bảo.
An ninh hàng không như cấp độ 1.
Nhưng không cần tăng cường quân số trực bổ sung 20%.
Đồng thời các cảng vụ hàng không thông báo nội dung trên đến các doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ hàng không, hãng hàng không nước ngoài hoạt động.
Tại cảng hàng không, sân bay.
Trường hợp có vụ việc đột xuất, các đơn vị báo cáo ngay khi phát hiện vụ việc.
Theo quy định về công tác thông tin, báo cáo hành vi can thiệp bất hợp pháp.
Và vụ việc vi phạm an ninh hàng không.
Trường hợp cần xác minh làm rõ vụ việc nếu có, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu.
Phòng an ninh hàng không trực tiếp liên hệ đến các cơ quan đơn vị.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị triển khai các biện pháp.
Kiểm soát an ninh hàng không tăng cường phù hợp theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan, Cục Hàng không Việt Nam cũng ban hành về chỉ thị.
Tăng cường các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Và cao điểm mùa hè năm 2024.
Sáng ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo trực tuyến lấy ý kiến.
Của các đại biểu Quốc hội thành phố về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Các ý kiến đóng góp tham luận, các cơ sở thực tiễn công tác tại địa phương.
Sẽ được Công an Tp Hcm tổng hợp, báo cáo Bộ Công an, bổ sung vào sự cần thiết.
Của việc xây dựng các dự án luật.
Tại hội thảo, trên tinh thần trách nhiệm, nghiêm túc và khách quan.
Các đại biểu tập trung trao đổi, thảo luận, góp ý về 6 dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 5 gồm.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Luật Công an Nhân dân, Luật Căn cước công dân sửa đổi, Luật sửa đổi, bổ sung.
Một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đại diện các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin đến các đại biểu.
Nội dung ba dự thảo luật đã được Quốc hội giao Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Dự kiến sẽ được trình tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Các đại biểu Quốc hội thành phố đã bày tỏ đồng tình về sự cần thiết xây dựng.
Ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Trong đó đã có nhiều ý kiến nhằm góp ý bổ sung, làm rõ hơn một số điều.
Trong nội dung các dự thảo luật, vấn đề phân công, phân cấp trong công tác quản lý.
Điều hành, làm rõ về nhiệm vụ quyền hạn và quy định trách nhiệm của các cơ quan tổ chức.
Các cá nhân có liên quan.
Hội thảo là kênh thông tin chính thống, kịp thời tuyên truyền, phổ biến rộng rãi.
Sự cần thiết ban hành nội dung những chính sách trong các dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo đến các cơ quan tổ chức cá nhân.
Để tạo sự thống nhất trong nhận thức, hiểu đúng, từ đó tạo sự đồng thuận.
Ủng hộ của các cơ quan tổ chức cùng các tầng lớp nhân dân địa bàn nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố nói riêng, nhằm hoàn thiện các dự án luật.
Đảm bảo đúng tiến độ, chất lượng trình Quốc hội theo kế hoạch đề ra.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương, Phòng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an huyện Bầu Bàng đã đến thăm hỏi và động viên anh Lường Huy Phượng.
Là nhân viên bảo vệ phòng giao dịch của một ngân hàng thuộc khu phố Bầu Bàng.
Thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, bị thương trong công tác truy bắt đối tượng.
Dùng súng cướp tài sản của ngân hàng xảy ra vào ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Đến thăm anh Lương Huy Phượng tại bệnh viện, Đại tá Ngô Xuân Phú.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã thăm hỏi sức khỏe.
Biểu dương tinh thần dũng cảm của anh Phượng trong đấu tranh với tội phạm.
Đồng thời, chúc anh Phượng sớm bình phục sức khỏe, trở về công tác.
Và tiếp tục có nhiều đóng góp cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời gian tới.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 4, một đối tượng dùng súng uy hiếp nhân viên.
Phòng giao dịch ngân hàng để cướp tiền.
Với nhiệm vụ của mình, anh Phượng đã dũng cảm chống trả.
Bị đối tượng dùng súng bắn vào sau lưng, nhưng anh Phượng vẫn quật ngã được đối tượng.
Cùng lúc đó, một số khách hàng đến giao dịch tại ngân hàng đã hỗ trợ khống chế.
Vô hiệu hóa đối tượng. Ngay sau đó, công an đã kịp thời có mặt khống chế đối tượng.
Liên quan đến chuyên án triệt xóa tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Trụ sở tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Đang kiến nghị thu giữ hơn 1.000 tỷ đồng do các đối tượng đã đòi nợ, cưỡng đoạt từ người vay.
Theo Công an tỉnh Tiền Giang, vụ án tại công ty Luật Pháp Việt liên quan đến 415 đối tượng.
Trong đó, 400 đối tượng có liên quan trực tiếp tham gia hành vi đòi nợ bằng các thủ đoạn khác nhau.
Để buộc người vay tiền phải trả nợ, đã cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố 60 bị can về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Những người liên quan đến vụ án đều bị cấm xuất cảnh.
Riêng về số tiền hơn 1.000 tỷ đồng do các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Để đòi nợ cho các tổ chức tín dụng, ngân hàng, cơ quan điều tra sẽ kiến nghị thu hồi.
Vì đây là tang vật trong vụ án.
Vì đối tượng yêu cầu trả về theo cái tài khoản của ngân hàng này hoặc công ty tài chính này.
Và phải gửi cái biên lai đã nộp nợ về cho cái công ty luật, cho nên tất cả những cái này.
Là đều có chứng cứ điện tử, cho nên rất rất khó để nếu mà có cái hành vi phạm tội rất khó.
Có thể mà che giấu được.
Trước đó, ngày 14 tháng 2, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tp Hcm tiến hành khám xét chuyên án.
Triệu tập 133 đối tượng là lãnh đạo, nhân viên công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt lên làm việc.
Công ty này do Lê Thị Tuyết làm giám đốc, Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng làm phó giám đốc.
Mặc dù đăng ký hoạt động tham gia tố tụng, tư vấn pháp luật, nhưng các đối tượng trong công ty.
Đã không thực hiện đúng chức năng đăng ký kinh doanh.
Tổ chức tuyển dụng lao động phổ thông để thực hiện các thủ đoạn đe dọa, khủng bố để đòi nợ vi phạm pháp luật.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định có khoảng 3 triệu bị hại trong vụ án này.
Liên quan tới vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy xảy ra tại chung cư Carina Plaza.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị điều tra bổ sung 6 vấn đề.
Trong đó đáng chú ý, tòa án kiến nghị điều tra làm rõ trách nhiệm của nhiều công ty liên quan.
Cụ thể, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị điều tra làm rõ trách nhiệm của nhiều công ty và cá nhân có liên quan.
Là công ty cổ phần dịch vụ địa ốc Sài Gòn, công ty bảo vệ Gia Khang, công ty Thăng Long.
Trong đó, Công ty Cổ phần Dịch vụ Địa ốc Sài Gòn Seiko là đơn vị chịu trách nhiệm vận hành.
Bảo đảm hoạt động thông suốt của các hệ thống dịch vụ chung cư Carina.
Bao gồm cả hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Công ty bảo vệ Gia Khang là công ty cung cấp bảo vệ.
Và công ty Thăng Long là công ty thực hiện việc kiểm tra, bảo dưỡng thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Theo hợp đồng bảo dưỡng thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đối với công ty bảo vệ Gia Khang thì công ty đã bố trí thiếu bảo vệ từ khoảng một tháng trước khi xảy ra cháy.
Đêm ngày 22 tháng 3 năm 2018, tại chung cư có 10 nhân viên bảo vệ trực.
Công ty bảo vệ Gia Khang đã tự ý chuyển nhượng hợp đồng dịch vụ bảo vệ cho ông Trần Quang Ngọc.
Là đối tượng không đủ tiêu chuẩn kinh doanh dịch vụ bảo vệ theo luật định.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định lập đoàn thanh tra các dự án gói thầu.
Mua sắm tài sản trang thiết bị do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị thành viên.
Của công ty này cung cấp cho các cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh.
Theo kế hoạch, đoàn công tác sẽ tiến hành thanh tra các gói thầu do AIC cung cấp.
Tại Sở Y tế, Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sở Khoa học và Công nghệ.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Đồng Nai, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Và các tổ chức cá nhân có liên quan.
Thời gian thanh tra là 70 ngày làm việc đối với tất cả các dự án gói thầu từ đầu năm 2011 đến năm 2017.
Trước đó, AIC đã cung cấp nhiều gói thầu, thiết bị mua sắm cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Sau khi Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vào cuộc xác minh.
Đã bắt giam cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành, cựu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái, cựu Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, một số cán bộ của tỉnh Đồng Nai liên quan đến thẩm định các gói thầu của AIC.
Cũng bị bắt giam trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Ngày 21 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Theo đó, tổng chỉ tiêu tuyển sinh của 114 trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố là 77.200 chỉ tiêu.
tăng hơn bốn chỉ tiêu so với năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Năm nay, có một số trường tăng chỉ tiêu vào lớp 10 như Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, Trưng Vương.
Nguyễn Hữu Huân, Thủ Thiêm, Dòng Ông Tố, Nguyễn Văn Tăng với số lượng từ 45 đến 135 chỉ tiêu so với năm trước.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 100.000 học sinh lớp 9 sẽ thi tuyển vào lớp 10.
Như vậy, sẽ có khoảng hơn 22.000 thí sinh sẽ không đậu vào các trường công lập.
Những em này có thể học tại các trường trung học phổ thông tư thục, trung tâm giáo dục thường xuyên, trung cấp nghề.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 6.
Thí sinh sẽ tham gia thi ba môn toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Thời gian làm bài hai môn toán và ngữ văn là 120 phút, ngoại ngữ 90 phút.
Cả ba môn.
Đều tính điểm hệ số 1.
Sáng ngày 21 tháng 3, Hội Tin học Thành phố Hồ Chí Minh và Hiệp hội các nhà cung cấp giáo dục Anh Quốc.
Khai mạc triển lãm quốc tế công nghệ giáo dục, công nghệ thông tin, thiết bị, đồ chơi và đồ dùng học tập.
Best Việt Nam 2023 với khoảng 2.000 người tham dự.
Sự kiện nhằm thúc đẩy hợp tác công nghệ giáo dục giữa Việt Nam và Vương quốc Anh.
BEST Việt Nam 2023 với chủ đề chuyển đổi số, thúc đẩy giáo dục 4.
Gắn liền với cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Education 4.0 to Industry 4.0.
Chương trình thu hút hơn 100 gian hàng trưng bày và chào đón hơn 2.000 đại biểu tham dự đến từ các.
Cơ quan quản lý nhà nước, lãnh sự quán các nước tại thành phố Hồ Chí Minh, các tổ chức, hiệp hội xúc tiến thương.
Mại, các đại lý, tập đoàn doanh nghiệp, đối tác trong nước và quốc tế, các trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, đại học, cao đẳng trên toàn quốc.
Đây là sự kiện nổi bật về công nghệ giáo dục với sự tham dự của các hãng tập đoàn lớn STEAM Zone.
ViewSonic, Samsung nhằm giới thiệu các sản phẩm, giải pháp công nghệ giáo dục, thiết bị.
Đồ chơi, đồ dùng học tập tiên tiến của Vương quốc Anh cùng với các đối tác quốc tế và Việt Nam.
Với nhiều hoạt động trải nghiệm, trình diễn, mô phỏng các mô hình giáo dục, trường học.
Lớp học thông minh với các giải pháp công nghệ giáo dục mới nhất được tích hợp trí tuệ nhân.
Tạo AI, kết nối vạn vật IoT, chuỗi khối blockchain, thực tế ảo.
Thực tế tăng cường Metaverse. Ngoài ra, Best Việt Nam 2023 còn có các hội thảo.
Hoạt động xúc tiến hợp tác, đầu tư thương mại giữa các đơn vị trong nước và các đối tác quốc.
Tế, góp phần thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của nền giáo dục Việt Nam.
Ngày 23 tháng 4, lễ hội đua ghe ngo sẽ diễn ra trên kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè với sự tham gia của 9.
Đội. Theo ban tổ chức, lễ hội nằm trong chuỗi sự kiện chào mừng ngày giải phóng miền Nam thống nhất.
Đất nước 30 tháng.
Theo đó, 9 đội ghe của thành phố Hồ Chí Minh, Kiên Giang, Bình Phước, Bình Dương, Tây Ninh sẽ tụ.
Về thành phố Hồ Chí Minh tham gia lễ hội đua ghe ngo mở rộng cuối tuần này. Tham gia lễ hội đua ghe.
Ngo mở rộng cuối tuần này. Sự kiện sẽ tạo sự gắn bó, đoàn kết khối đại đoàn kết các dân tộc. Ngoài
Ra còn thúc đẩy du lịch cho địa phương và thành phố Hồ Chí Minh, phát huy bảo tồn văn hóa đua ghe.
Ngò của đồng bào Khmer Nam Bộ. Các đội đua sẽ tranh tài trên kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, đoạn từ cầu Công Lý.
Đến cầu Lê Văn Sĩ. Song song với lễ hội đua ghe ngo còn có chương trình giao lưu văn hóa ẩm thực. Tại đây.
Sẽ có các món ăn của đồng bào dân tộc thiểu số đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh như.
Người Hoa, Khmer, Chăm, Tày. Theo ban tổ chức, với các hoạt động mang đậm nét truyền thống văn hóa của các
Dân tộc sẽ giúp khơi gợi niềm tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ, người dân và du khách đến với quận 3 nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.